Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng đã công bố báo cáo chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính 2018, viết tắt là APCI 2018.
APCI 2018 được xây dựng nhằm đánh giá chi phí tuân thủ của doanh nghiệp để thực hiện các thủ tục hành chính tại các cơ quan quản lý nhà nước.
Qua đó, xác định những nhóm thủ tục hành chính đã và đang là gánh nặng về chi phí của doanh nghiệp.
Đây là năm đầu tiên Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính thực hiện điều tra trên cả nước để xây dựng chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Kết quả điều tra dựa trên chia sẻ thông tin của hơn 3.000 doanh nghiệp đối với 8 nhóm thủ tục hành chính thành lập doanh nghiệp, đăng ký kinh doanh.
Thuế, đầu tư, giấy phép, chứng chỉ hành nghề, hải quan, đất đai, môi trường và xây dựng, thực hiện tại 63 tỉnh, thành phố trong 6 tháng cuối năm 2017.
Kết quả khảo sát cho thấy, hai trong số ba nhóm thủ tục có mức chi phí tuân thủ thấp nhất là nhóm thuế và hải quan của Bộ Tài chính.
Cụ thể, nhóm thủ tục hành chính thuế có chi phí tuân thủ thấp nhất là 73,75 nghìn đồng.
Trong đó, thời gian thực hiện trung bình của doanh nghiệp cho một thủ tục trong nhóm thủ tục này chỉ là 2,9 giờ làm việc.
Đứng chót bảng là nhóm thủ tục xây dựng với chi phí tuân thủ là 64,1 triệu đồng.
Dù về chi phí thời gian, nhóm thủ tục này không nằm ở mức cao nhất.
Theo Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Mai Tiến Dũng, mục tiêu của chỉ số này đó là minh bạch công tâm nhưng phải tương đối chính xác.
Để các địa phương, bộ ngành căn cứ vào đó tìm kiếm các giải pháp cắt giảm thủ tục, giảm gánh nặng chi phí. Thì chúng ta đã phải bỏ ra 28,8 triệu người công, tương đương với 14.200 tỷ Việt Nam đồng để thực hiện cái thủ tục hành chính của cái hàng hóa xuất khẩu. Đấy một cái lĩnh vực thôi.
Biết kinh khủng như thế nào. Vì đây là vấn đề cải cách, mà cải cách thì các đồng chí biết ý, nếu chúng ta không quyết liệt, của chúng ta không đồng bộ, chúng ta không áp từ trên xuống.
Thì không ai muốn cải cách vì không ai muốn rời bỏ những cái cho rằng đây là cái quyền lợi ích của cán bộ thực thi.
Về lộ trình cắt giảm 50% trên tổng số trên 5 thủ tục hành chính đến ngày 15 tháng 8.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho hay.

Các bộ đến nay cũng đã.
Các nghị định lên văn phòng Chính phủ để báo cáo Thủ tướng.
Tất nhiên là Văn phòng Chính phủ còn làm các quy trình xin ý kiến các thành viên Chính phủ.
Xong còn những cái khác nhau, nhưng mà Văn phòng Chính phủ sẽ có kênh độc lập để rà soát.
Tránh cái việc là cắt giảm theo cơ học, tránh cái việc là cắt điều kiện nhưng lại mọc điều kiện khác.
Báo cáo chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Được coi là chỉ dấu cho các cơ quan nhà nước ở trung ương.
Tiếp tục thực hiện.
Các phương án kiểm soát thủ tục hành chính, cắt giảm gánh nặng chi phí.
Tuân thủ phù hợp tới các văn bản quy phạm pháp luật.
Cũng như các thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực quản lý.
Ngoài ra, chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Cũng đề xuất những ưu tiên cải cách cho các vùng địa phương.
Phù hợp với bối cảnh phát triển kinh tế ở từng địa phương và vùng kinh tế trọng điểm.